Lực lượng vũ trang Nga đã mở các hành lang nhân đạo hướng Kharkov và Mariupol.
Cũng như là một tuyến đường bổ sung từ Mariupol theo yêu cầu của Đức, Thổ Nhĩ Kỳ và Pháp.
Các hành lang nhân đạo trên sẽ được mở hàng ngày từ 10 giờ theo giờ Moscow.
Nhằm sơ tán dân thường và công dân nước ngoài.
Trong khi đó, vào ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk thông báo.
Nước này nhất trí sử dụng 9 hành lang nhân đạo để giúp người dân sơ tán khỏi miền đông Ukraine.
Khu vực đang chìm trong giao tranh ác liệt, trong đó có sơ tán bằng phương tiện cá nhân từ thành phố cảng Mariupol.
Về tình hình đàm phán giữa Nga và Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày hôm qua cho biết.
Ukraine sẵn sàng tìm kiếm một giải pháp ngoại giao với Nga cho cuộc xung đột hiện nay.
Còn về phía Nga, ông Viktor Vodolatsky, Phó Chủ tịch thứ nhất Ủy ban Duma Quốc gia Hạ viện Nga tuyên bố.
Các nước Cộng hòa tự xưng vùng Donbass ở miền đông Ukraine có thể tổ chức.
trưng cầu đối với nga